Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay, thứ năm ngày 18 tháng 7, mở đầu bằng thông tin đến từ Bạc Liêu. Một cơ sở thu mua tôm đang tổ chức cho công nhân bơm, trích.
Tạp chất và tôm nguyên liệu vừa bị công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt quả tang. Qua tin báo của người dân, công an thị xã Giá Rai bắt quả tang cơ sở thu mua tôm trên địa bàn xã Phong Thạnh.
Thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu do ông Nguyễn Văn Nhật làm chủ.
Đang tổ chức cho công nhân bơm trích tạp chất và tôm nguyên liệu.
Lực lượng công an thu giữ tại hiện trường 14 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất CMC.
Và dụng cụ dùng để bơm trích tạp chất vào tôm.
Thời gian qua, nhiều thương lái đến tận xã Phú Thọ, huyện Tam Nông của tỉnh Đồng Tháp.
Để thu mua vẩy cá các loại với số lượng lớn.
Bởi đây là địa phương có làng nghề làm cá khô để cung ứng cho các địa phương lân cận.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm này, các ban ngành liên quan cũng như là chính quyền địa phương ở đây.
Vẫn không biết rõ nguyên nhân thương lái thu mua vẩy cá là để làm gì.
Hiện tại địa phương này có khoảng 30 cơ sở chế biến cá khô.
Nên số lượng vẩy cá cũng khá lớn.
Theo người dân địa phương, vẩy cá trước giờ đa phần là bỏ.
Nhưng kể từ đầu năm 2019 đến nay, vẩy cá được thương lái thu mua với số lượng lớn.
với giá là 4 đồng một kg.
Trung bình một tấn cá nguyên liệu sẽ cho ra trên 100 kg vẩy cá.
Nhiều chủ cơ sở chế biến cá khô cho biết.
Hầu như loại vẩy cá nào thương lái cũng mua với số lượng không hạn chế.
Số tiền bán vẩy cá, chủ cơ sở dùng để trả lương cho công nhân.
Trước đây ở các tỉnh thành phố khác cũng có trường hợp tương tự là thu mua lá khoai mì.
Dây khoai lang, lá mãng cầu xiêm gây xôn xao dư luận.
Nhưng ngành chức năng vẫn chưa xác định được mục đích của việc thu mua là gì.
Và hiện các ban ngành liên quan cũng như chính quyền huyện Tam Nông.
Có đi tìm hiểu nhưng vẫn không biết rõ nguyên nhân thương lái thu mua vẩy cá để làm gì.
Đa số người đi thu mua vẩy cá là dân địa phương.
Còn thương lái đến mua lại thì không rõ là từ nơi nào.
Việc mua bán này cũng diễn ra khá lâu.
Vậy cá được mua với nhiều mức giá khác nhau tùy vào từng thời điểm.
Toàn bộ lượng mực tồn đọng trên tàu của ngư dân ở xã Bình Chánh.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã được các cơ sở thu mua.
Chế biến mực ở địa phương thu mua hết để xuất khẩu sang Thái Lan, Trung Quốc và thị trường trong nước.
Trên 1.000 tấn mực tồn đọng do không tiêu thụ được trên tàu ngư dân đã được thu mua toàn bộ.
Giá mực khô do các cơ sở thu mua, chế biến mực thu mua tại tàu là 115.000 đến 120.000 đồng một kg.
Ubnd xã Bình Chánh cho biết các cơ sở thu mua chế biến mực tại địa phương.
Cũng đã xuất khẩu, giải phóng được hàng nghìn tấn mực bị tồn đọng lâu nay tại địa phương.
Trước đó, do Trung Quốc yêu cầu xuất.
Xuất khẩu mực theo đường chính ngạch phải có doanh nghiệp ký hợp đồng kinh tế với các đối tác Trung Quốc.
Và yêu cầu truy xuất nguồn gốc rõ ràng chứ không xuất khẩu sang Trung Quốc theo đường tiểu ngạch như trước.
Nên lượng mực khô xuất khẩu không xuất được sang Trung Quốc, dẫn tới ứ đọng.
Những ngày qua, nắng nóng kéo dài tại địa bàn Quảng Nam khiến cho nhiều nơi bị hạn hán và xâm nhập mặn nghiêm trọng.
Hàng trăm hecta lúa, hoa màu có nguy cơ bị chết cháy.
Khô hạn kéo dài khiến cho nhiều cánh đồng thiếu.
Nước nghiêm trọng, nhiều trạm bơm không thể hoạt động được do không có nước.
Tình trạng này kéo dài trong nhiều tuần qua khiến bà con nông dân lo lắng, đứng ngồi không yên.
Hiện các cánh đồng lúa của các địa phương Quảng Nam trong giai đoạn đẻ nhánh, làm đồng.
Bị cháy nắng và ngập mặn có nguy cơ mất trắng.
Chỉ riêng tại huyện Tiên Phước đã có gần 45 ha lúa cháy nắng và không có khả năng khắc phục.
Còn tại huyện Điện Bàn, Duy Xuyên, nắng hạn còn khiến nước mặn xâm nhập.
Hiện chính quyền và người dân Quảng Nam đang ra sức chống hạn.
Giá thanh long tăng mạnh so với cùng kỳ do Trung Quốc gia tăng tiêu thụ chính ngạch.
Mức lợi nhuận của người trồng có thể đạt là 200 triệu đồng một hectare với giá là 15.000 đồng một kg.
Giá bán thanh long tại Bình Thuận trong nửa đầu năm 2019 trung bình ở mức là 16.600 đồng một kg.
Theo đó, thu nhập của người nông dân 6 tháng đầu năm 2019 cao hơn năm 2018.
Mức lợi nhuận sau khi trừ hết chi phí có thể đạt tới mức trung bình là 200 triệu đồng một hectare với giá là 15.000 đồng một kg.
Nguyên nhân khiến giá luôn ở mức cao hơn so với mọi năm là vì Trung Quốc tăng thu mua.
Cùng với đó, tỉnh mở rộng thị trường tiêu thụ đến một số thị trường khó tính như Mỹ, Nhật Bản, Đức, Pháp, Canada, Dubai, Nga.
Mặt khác, nông dân Bình Thuận đang hướng đến trồng thanh long sạch để có thể xuất khẩu đến nhiều thị trường thế giới.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Công an Lạng Sơn đã phối hợp với các lực lượng trên địa bàn tỉnh phát hiện bắt 137 vụ, 194.
Đối tượng buôn bán, vận chuyển trái phép trên 8 tấn pháo nổ.
Con số này cho thấy là việc buôn bán, vận chuyển pháo nổ trái phép không chỉ diễn ra vào dịp giáp Tết.
Ngày 22 tháng 6, tại khu vực đường mòn Gốc Bưởi, Công an huyện Văn Lãng phối hợp với Công an tỉnh và trạm biên phòng cửa khẩu Cốc Nam.
Phát hiện hai nam thanh niên đang vác mỗi người một.
Bao tải dứa màu xanh. Tiến hành kiểm tra thì một nam thanh niên vứt lại hàng bỏ chạy.
Người thanh niên bị giữ lại là Nông Đức Thoại, chú tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác yêu cầu Thoại mở bao hàng, phát hiện bên trong chứa 100 kg pháo nổ trái phép.
Chủ yếu là pháo hoa loại 36 quả một giàn. Thì khoảng tầm 8 giờ sáng thì có một anh đưa tiền cho em, xong bảo là lên qua bên Trung Quốc đưa tiền cho.
Một ông tên là Páo, sau nhờ ông mua hàng, sau đó bảo em vác hàng về Việt Nam. Đến đường mòn Gốc Bưởi thì bị công an bắt giữ.
Qua quá trình đấu tranh về các hành vi sai phạm về pháo thì hiện nay không cứ là vào cái điểm.
Cái thời gian là Tết Nguyên Đán, cận Tết mà các cái đối tượng thường xuyên là có cái hành vi là xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Vận chuyển hàng cấm là pháo nổ về Việt Nam để tích trữ cũng như là vận chuyển về các tỉnh phía xuôi tiêu thụ.
Lạng Sơn là địa bàn cửa khẩu, mỗi ngày có hàng ngàn lượt phương tiện vận chuyển hàng hóa lên biên giới.
Một số lái xe tải sau khi giao hàng xong đã mua pháo giấu trên xe để đưa về quê tiêu thụ.
Những khoảng trống trong cabin, ghế xe, thành xe chính là nơi họ thường cất dấu pháo.
Mới đây, công an huyện Cao Lộc phối hợp với lực lượng chức năng cửa khẩu Hữu Nghị bắt quả tang lái xe Vũ Văn Tiến.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 29C 96245 đang vận chuyển hàng cấm.
Tăng vật thu giữ trong cabin 6 túi ni lông chứa pháo nổ trái phép.
Chủ yếu là pháo giàn loại 36 quả một giàn, tổng trọng lượng 49 kg.
Hiện nay khu vực đường biên hầu như.

Đối tượng vận chuyển hàng lậu nói chung, pháo nổ nói riêng.
Chủ yếu là ném qua hàng rào, sau đó vác vào khu vực các xã giáp biên để tập kết.
Để ngăn chặn hành vi này, các lực lượng tổ chức bám địa bàn.
Kiểm soát chặt chẽ những khu vực đường mòn, lối tắt qua biên giới.
Trong thời gian vừa qua thì công tác phối hợp giữa lực lượng công an biên phòng.
Đồn Biên phòng Chi Ma là thực hiện rất tốt.
Thứ nhất là hai lực lượng đã thường xuyên trao đổi kịp thời thông tin.
Các tình hình ở biên giới cũng như trong nội địa.
tội phạm buôn bán vận chuyển pháo nổ vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp

Năm chứ không chờ đến Tết.
Điều này đòi hỏi lực lượng chức năng cần đẩy mạnh hơn nữa công tác nắm tình hình địa bàn.
Kiểm tra, kiểm soát, kịp thời phát hiện, bắt giữ pháo lậu ngay tại biên giới.
Ngăn chặn không để pháo lọt sâu vào.
Địa nước ta. Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Sau phiên giảm giá nhẹ, giá vàng trong nước sáng ngày hôm nay quay trở lại đà tăng mạnh.
Sáng nay, giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội ở mức là 39,2 đến 39,56 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra tăng 250.000 đồng một lượng ở chiều mua và 350.000 đồng ở chiều bán.
So với ngày hôm qua.
Giá vàng trong nước sáng nay tăng mạnh do ảnh hưởng đà tăng giá vàng thế giới trong phiên giao dịch đêm qua.
Theo các chuyên gia, dù giá vàng đang ở mức cao nhất trong nhiều năm qua.
Nhưng thị trường vàng trong nước vẫn khá ổn định.
Các đợt tăng giá hiện nay không còn gây quan ngại cho thị trường.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa ra văn bản yêu cầu thu hồi sản phẩm Max Lipo Slimming.
Do không đạt chất lượng.
Sản phẩm Max Lipo Slimming do công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại.
Và Dịch vụ Korea Vina nhập khẩu và chịu trách nhiệm đưa ra thị trường.
Công ty này có địa chỉ tại huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Max Lipo Slimming là sản phẩm mỹ phẩm giảm béo bị đình chỉ do thành phần công thức ghi trên nhãn.
Không đúng với thành phần công thức ghi trên phiếu công bố gửi Bộ Y tế.
Cục Quản lý Dược yêu cầu công ty gửi thông báo thu hồi tới những nơi phân phối.
Sử dụng sản phẩm, đồng thời cơ sở kinh doanh này cần thu hồi toàn bộ sản phẩm không đáp ứng quy định.
Và gửi báo cáo về Cục Quản lý Dược trước ngày mười tháng 8.
Thưa quý vị, hiện nay ngoài các loại hình tham quan truyền thống thì hình thức vui chơi mạo hiểm.
Đang là xu hướng khá được yêu thích, là sự lựa chọn hàng đầu của các bạn trẻ, đặc biệt là du khách nước ngoài.
Đây cũng được xem là sản phẩm du lịch đặc trưng, hấp dẫn du khách tại các khu vui chơi giải trí ở trong cả nước.
Hấp dẫn thì đã rõ rồi, tuy nhiên du lịch thể thao mạo hiểm hay là các trò chơi cảm giác mạnh.
Lại cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro cho người chơi.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.